Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 893 của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Để thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra của đoàn đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Dự buổi làm việc có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Từ ngày 7 tháng 6 năm 2023, đoàn kiểm tra số 893 đã làm việc với 8 cấp ủy trực thuộc Đảng bộ Công an Trung ương.
Để làm rõ công tác lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Từ đó khẳng định 10 nhóm thực hiện kết luận 21 ngày 25 tháng 10 năm 2021 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Và ba nhóm kết quả thực hiện chỉ thị số 26 ngày.
Tháng 11 năm 2018 của Bộ Chính trị mà Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp ủy Đảng đã đạt được.
Trưởng đoàn kiểm tra Nguyễn Trọng Nghĩa đánh giá cao Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp ủy Đảng trực thuộc.
Đã quyết liệt triển khai thường xuyên, liên tục, nghiêm túc, đồng bộ các nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Tạo chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, góp phần phát huy tính tiền phong gương mẫu.
Của lực lượng công an nhân dân, xây dựng hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ cơ bản nhất trí với dự thảo báo cáo.
Đồng thời khẳng định đợt kiểm tra là dịp để Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp ủy Đảng.
Trong Đảng bộ Công an Trung ương, Đảng ủy Công an các địa phương tự kiểm điểm đánh giá kết quả đã đạt được.
Học tập thêm những kinh nghiệm hay, cách làm sáng tạo và các giải pháp để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện kết luận số 21 và chỉ thị số 26 trong Công an Nhân dân.
Sau buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương tiếp thu nghiêm túc những kiến nghị.
Của đoàn kiểm tra để cụ thể hóa thành từng nội dung cụ thể trong chương trình công tác năm hai nghìn.
Trong đó đặc biệt chú trọng nhiệm vụ kiểm tra giám sát việc thực hiện kết luận 21 và chỉ thị 26 ngay từ cơ sở.
Chiều nay 18 tháng 10 tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 2 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham.
Nhũng tiêu cực do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc và công bố kế hoạch kiểm tra.
Quyết định thành lập đoàn kiểm tra của Ban chỉ đạo đối với Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã được nghe đại diện đoàn công tác số 2 công bố quyết định, kế hoạch và lịch kiểm tra.
Quán triệt mục đích, yêu cầu, nội dung và phương pháp kiểm tra, nghe báo cáo tóm tắt kết quả tự kiểm tra của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đại diện Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường trình bày báo cáo tóm tắt tình hình kết quả công tác.
Thể chế hóa chủ trương chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao tinh thần trách nhiệm nghiêm túc của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong việc chỉ đạo triển khai kịp thời kế hoạch kiểm tra của Ban chỉ đạo. Xây dựng báo cáo kết quả tự kiểm tra của Ban Cán sự Đảng.
Và các cơ quan đơn vị liên quan theo đề cương của ban chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo các cơ quan đơn vị cá nhân liên quan phối hợp.
Cung cấp, bổ sung kịp thời đầy đủ các tài liệu cho đoàn kiểm tra để tổng hợp và xây dựng báo cáo kết quả kiểm tra.
Thay mặt Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh khẳng định các tổ chức Đảng và các đơn vị trực thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Sẽ tạo điều kiện tốt nhất để công tác kiểm tra được tiến hành thuận lợi.
Nhấn mạnh việc kiểm tra là biện pháp quan trọng góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, kịp thời phát hiện các sơ hở thiếu sót để có giải pháp khắc phục.
Từ đó nâng cao sức chiến đấu của các tổ chức đảng thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường trong thời gian tới.
Chiều nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 9 thẩm tra dự án luật đường bộ.
Qua thảo luận, các vấn đề liên quan đến việc thành lập các trung tâm quản lý điều hành giao thông đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Dự thảo luật đường bộ quy định một số trung tâm quản lý điều hành giao thông như.
Trung tâm quản lý hệ thống giao thông thông minh.
Trung tâm Quản lý điều hành đường cao tốc quốc gia.
Trung tâm Quản lý điều hành giao thông tuyến.
Liên quan đến những quy định này, nhiều ý kiến đề nghị làm rõ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, đặc biệt là các thông tin cần thu thập, phân tích, xử lý của các trung tâm này để tránh trùng lặp, chồng chéo về nhiệm vụ và lãng phí về nguồn lực.
Dự thảo luật điều 58 có quy định trung tâm quản lý điều hành giao thông tuyến.
Như vậy, dự thảo luật quy định thêm điều 57 về Trung tâm Quản lý điều hành cao tốc quốc gia có cần thiết không?
Nếu bố trí như vậy sẽ tốn thêm chi phí thực hiện quản lý, vận hành và bảo trì từ ngân sách nhà nước.
Đề nghị nghiên cứu chỉ cần bố trí trung tâm quản lý điều hành đường cao tốc theo tuyến và được kết nối với trung tâm chỉ huy giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông và các trung tâm khác. Chức năng khác nhau, đặc biệt liên quan đến công an thì còn có vấn đề an ninh. Cho nên lúc đó là rất khó.

Công an tỉnh Nam Định vừa diễn ra hội nghị thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra đối với Đảng ủy Công an tỉnh Nam Định về công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.